Tổ chức chương trình truyền hình "Chúng tôi là chiến sĩ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ".
Nhằm tri ân và tôn vinh những chiến công thành tích đóng góp của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cùng với những tấm gương cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tiêu biểu, mưu trí dũng cảm, xả thân thực hiện nhiệm vụ vì bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Biểu dương gương người tốt, việc tốt, cổ vũ động viên nhân dân tích cực tham gia phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu tại chương trình.
Phát biểu tại chương trình, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, trải qua hơn 60 năm xây dựng, chiến đấu, trưởng thành.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã khắc phục khó khăn, vượt qua mọi thử thách.
Không quản ngại hiểm nguy, sẵn sàng hy sinh vì sự bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Công tác dân vận, vận động trong xây dựng phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Ngày thêm nhân rộng, thiết thực, đa dạng, đi vào chiều sâu.
Tôi nhiệt liệt biểu dương cán bộ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn đã khắc phục mọi khó khăn.
Vượt qua mọi thử thách, không quản hiểm nguy, mưu trí, dũng cảm, xả thân vì nhiệm vụ.
Vì sự bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Biểu dương các gương điển hình là hạt nhân thúc đẩy phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy trong phạm vi cả nước không ngừng lớn mạnh.
Thông qua chương trình, các cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an các đơn vị địa phương.
Đã cùng chia sẻ về cuộc chiến cam go với giặc lửa, với thiên tai, tai nạn, sự cố để bảo vệ, giành lấy sự sống cho nhân dân.
Câu chuyện về sự hy sinh thầm lặng đằng sau.
Chiến công, câu chuyện về những chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy Tuyên Quang vượt lũ cứu hơn 100 học sinh thoát nạn.
Các cán bộ chiến sĩ công an Quảng Nam kịp thời giải cứu an toàn 23 thầy trò bị mắc kẹt tại Suối Tiên, xã Quế Hiệp.
Hình ảnh người chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy dũng cảm, kiên cường trong chiến đấu.
Bình dị, gần gũi trong cuộc sống đời thường đã được khắc họa rõ nét trong chương trình này.
Cùng với đó là những mô hình, cách làm hay, sáng tạo.
Trong phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy.
Chương trình Chúng tôi là chiến sĩ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sẽ được phát sóng trên kênh VTV1 ngày 2 tháng 10 và phát trên kênh ANTV vào tối ngày 4 tháng 10 năm 2022.
Sáng nay tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đã có buổi tiếp ngài Lee Hyong Si, Cục trưởng Cục Đối ngoại, Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc.
Đang có chuyến thăm và làm việc.
Tại Việt Nam. Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc bày tỏ vui mừng và hoan nghênh ngài Lee Hyong Se.
Cùng đoàn công tác sang thăm và làm việc với Bộ Công an Việt Nam.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, trên cơ sở quan hệ đối tác hợp tác chiến lược giữa hai nước.
Thiết lập năm 2009, quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc.
Tiếp tục được tăng cường phát triển nhiều mặt, đặc biệt là trong lĩnh vực trao đổi đoàn các cấp.
Phối hợp đấu tranh chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm đánh bạc và tổ chức đánh bạc qua mạng.
Cũng như tích cực bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của công dân nước này sinh sống tại nước kia.
Trong lĩnh vực hợp tác triển khai dự án, Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc đã tài trợ cho Bộ Công an.
Các dự án ODA như dự án nâng cao năng lực khoa học hình sự giai đoạn 1 2017-2019, giai đoạn 2 2020-2022.
Dự án lắp đặt trường bắn điện tử cho Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã mang lại kết quả tốt đẹp.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc mong muốn thông qua chuyến thăm lần này của ngài Cục trưởng Cục Đối ngoại.
Cơ quan Cảnh sát Hàn Quốc, hai bên sẽ có những gợi mở thêm trong nhiều lĩnh vực hợp tác mới nhằm tăng cường hợp tác giữa hai cơ quan.
Trân trọng cảm ơn Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã dành thời gian tiếp.
Ngài Lee Hyong Se bày tỏ vui mừng thời gian qua quan hệ hợp tác giữa hai nước nói chung và giữa Bộ Công an Việt Nam.
Quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc nói riêng không ngừng được mở rộng, phát triển, đạt được nhiều kết quả thiết thực trên các lĩnh vực hợp tác.
Ngài Lee Hyong Se mong muốn mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc.
Trong thời gian tới sẽ không ngừng phát triển, đạt được nhiều kết quả thiết thực trên mọi lĩnh vực hợp tác.
Góp phần tăng cường mối quan hệ đối tác hợp tác chiến lược giữa hai nước.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc về đánh giá chỉ tiêu cấp căn cước công dân.
Và chuẩn bị các điều kiện thực hiện quy định của luật cư trú năm 2020.
Về việc sổ hộ khẩu, sổ tạm trú hết giá trị sử dụng sau ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, sau khi nghe lãnh đạo Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Báo cáo về công tác cấp căn cước công dân và chuẩn bị các điều kiện thực hiện quy định của luật cư trú hai nghìn.
Về việc sổ hộ khẩu, sổ tạm trú hết giá trị sử dụng sau ngày 31 tháng 12 năm 2022 trên phạm vi toàn quốc.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc biểu dương những nỗ lực cố gắng, tinh thần trách nhiệm và kết quả đã đạt được.
Của công an các đơn vị địa phương trong thực hiện đề án 06 từ đầu năm đến nay.
Về nhiệm vụ quý tư năm 2022, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Tổ chức quán triệt nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo thực hiện đề án 06.
Đến từng tri bộ, từng cán bộ đảng viên để thống nhất nhận thức và tiếp tục duy trì.
Xác định quyết tâm chính trị cao trong tổ chức thực hiện, thể hiện rõ vai trò tiên phong, gương mẫu đi đầu.
Của lực lượng công an nhân dân. Nhấn mạnh việc đảm bảo dữ liệu dân cư luôn đúng, đủ, sạch, sống.
Là yêu cầu có ý nghĩa sống còn đối với hệ thống cơ sở dữ liệu dân cư. Thứ trưởng đề nghị giám đốc.
Công an các đơn vị địa phương phải kiên quyết hơn trong chỉ đạo thực hiện nội dung này, xác định rõ.
Đây là mệnh lệnh chiến đấu, kỷ luật công tác của lực lượng vũ trang.

Thực hiện chặt chẽ, bảo đảm đúng quy định của pháp luật. Về nhiệm vụ công tác trọng tâm từ nay đến cuối năm 2022, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cũng nhấn mạnh, cấp ủy, lãnh đạo các đơn vị tiếp tục chú trọng các mặt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng trong sạch vững mạnh, nâng cao chất lượng hiệu quả công tác lãnh đạo chỉ huy, cải tiến lề lối làm việc, chỉ đạo tháo gỡ kịp thời các khó khăn vướng mắc trong giải quyết các nguồn kinh phí, phân công lãnh đạo đơn vị phụ trách từng dự án, nhiệm vụ cụ thể.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu nâng cao hơn nữa công tác tham mưu, chú trọng xây dựng hoàn thiện hệ thống văn bản quy phạm pháp luật, tiêu chuẩn kỹ thuật, quy định về phân cấp ủy quyền trong công tác hậu cần kỹ thuật, tăng cường phối hợp chặt chẽ, thực chất hơn nữa trong hướng dẫn, kiểm tra công tác tại công an các đơn vị địa phương, nghiên cứu xây dựng những chính sách thực chất, hiệu quả nhằm kiến tạo đội ngũ cán bộ làm công tác kế hoạch tài chính, hậu cần kỹ thuật, đội ngũ chuyên gia giỏi trong các lĩnh vực.
Các đơn vị phối hợp tổ chức thành công các hoạt động kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân, bảo đảm ý nghĩa, thiết thực, hiệu quả, tiết kiệm.
Chiều nay tại Hà Nội, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã tổ chức buổi gặp mặt các cơ quan báo chí và một số đơn vị chức năng của Bộ Công an nhằm đẩy mạnh hơn nữa công tác phối hợp tuyên truyền về lực lượng công an nhân dân.
Tới dự có đồng chí Lê Quốc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, Trung tướng Tô Ân Sô, trợ lý Bộ trưởng, Chánh Văn phòng Bộ Công an, Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân chủ trì buổi gặp mặt.

Chống các loại tội phạm. Đặc biệt, các cơ quan báo chí đã dành khá nhiều thời lượng, dung lượng phản ánh gương người tốt việc tốt trong cuộc chiến đấu giữ bình yên cuộc sống cho nhân dân. Nhiều loạt bài, phóng sự đã có tác động tích cực, tạo chuyển biến rõ nét về nhận thức và hành động của các tầng lớp cán bộ nhân dân. Tại buổi gặp mặt, đại diện các cơ quan báo chí và lãnh đạo các đơn vị nghiệp vụ Công an Nhân dân đã thẳng thắn chia sẻ, đề xuất phương án phối hợp.
Phát biểu kết luận buổi gặp mặt, Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân mong muốn thời gian tới, các cơ quan báo chí thường xuyên phối hợp chặt chẽ, tập trung tuyên truyền tạo sự thống nhất cao trong triển khai nghị quyết 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng Công an Nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, đẩy mạnh tuyên truyền các đề án lớn của Bộ Công an, đồng thời tăng cường công tác đấu tranh phản bác các quan.
Điểm sai trái thù địch, các thông tin xấu độc tiêu cực về lực lượng công an nhân dân, lan tỏa những hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân để nhân dân hiểu, đồng hành cùng lực lượng công an nhân dân, tiếp tục giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Nhân dịp này, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã trao tặng giấy khen cho 12 phóng viên các cơ quan báo chí truyền thông vì đã có thành tích xuất sắc trong công tác phối hợp tuyên truyền về lực lượng công an nhân dân.
Trong khuôn khổ hợp tác giữa Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc với Bộ Công an Việt Nam, vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an đã tổ chức lễ khánh thành phòng thí nghiệm giám định kỹ thuật số và điện tử do Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc tài trợ.
Phòng thí nghiệm thuộc giai đoạn 2 của dự án nâng cao năng lực khoa học hình sự cho Bộ Công an Việt Nam do chính phủ Hàn Quốc viện trợ không hoàn lại thông qua cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc.
Nội dung chính là xây dựng, viện trợ thiết bị phòng thí nghiệm giám định kỹ thuật số điện tử, giám định cháy nổ và sự cố kỹ thuật tại Việt Nam và Hàn Quốc.
Công trình được thực hiện từ ngày 18 tháng 7 năm 2022 để triển khai xây dựng, sửa chữa phòng thí nghiệm giám định kỹ thuật số và điện tử. Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc đã cử chuyên gia sang khảo sát và thống nhất với Bộ Công an.
Sau gần 3 tháng tích cực triển khai, các hạng mục của dự án đã được hoàn thành và tổ chức tập huấn sử dụng cho cán bộ của Viện Khoa học Hình sự theo đúng kế hoạch.
Công trình này sẽ góp phần nâng cao chất lượng công tác giám định kỹ thuật số và điện tử của lực lượng kỹ thuật hình sự Bộ Công an Việt Nam, đáp ứng kịp thời yêu cầu của công tác đấu tranh phòng chống tội phạm trong tình hình mới.
Đây cũng là biểu hiện sinh động của mối quan hệ hợp tác, đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Hàn Quốc.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Vào chiều ngày hôm nay 30 tháng 9, Đại tá Lâm Thành Son, Giám đốc Công an tỉnh Sóc Trăng đã có quyết định kỷ luật đối với 5 cán bộ liên quan đến vụ bạo lực với hai thanh niên vi phạm luật giao thông.
Thông tin trên được nêu tại buổi họp báo do Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Sóc Trăng tổ chức vào chiều ngày hôm nay.
Theo đó, Đảng ủy Ban Giám đốc Công an tỉnh Sóc Trăng đã họp và quyết định tước danh hiệu Công an Nhân dân đối với ba cán bộ: Đại úy Châu Minh Trung.
Trung úy Nguyễn Quang Thái và Thượng úy Đoàn Tấn Phong, kỷ luật bằng hình thức cách chức phó đội trưởng xuống làm cán bộ đối với Đại úy Hứa Trường An, kỷ luật cảnh cáo với Đại úy Trần Minh Đời.
Trước đó vào lúc 15 h ngày 25 tháng 9, tổ tuần tra cảnh sát giao thông trật tự công an thị xã Vĩnh Châu gồm 5 người phát hiện một thanh niên điều khiển xe gắn máy.
Chở thanh niên ngồi sau chạy ngược chiều, nghi chưa đủ tuổi điều khiển phương tiện tham gia giao thông nên tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe.
Tuy nhiên người này không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy, lạng lách đánh võng qua nhiều tuyến đường.
Khi dừng được phương tiện, do quá nóng giận, thiếu kiềm chế, những cán bộ cảnh sát làm nhiệm vụ đã có hành vi bạo lực với hai thanh niên.
Tại cơ quan công an, các thanh niên thừa nhận hành vi vi phạm như không chấp hành hiệu lệnh, điều khiển xe lạng lách.
Điều khiển xe mô tô có dung tích xy lanh trên 100 cm khối và chưa đủ 16 đến dưới 18 tuổi.
Tại buổi họp báo, lãnh đạo công an tỉnh Sóc Trăng, công an thị xã Vĩnh Châu và lãnh đạo chính quyền địa phương của thị xã Vĩnh Châu.
Cũng trả lời tất cả các câu hỏi của các phóng viên báo chí về các tình tiết có liên quan đến vụ việc.
Trên tinh thần thẳng thắn, không bao che né tránh và xử lý các vấn đề có liên quan theo đúng trình tự quy định của pháp luật.
Cũng trong chiều nay 30 tháng 9, Hội đồng xét xử của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên án phúc thẩm đối với cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường.
Và các bị cáo khác có kháng cáo trong vụ án buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh mang nhãn mác Health 2000 Canada.
Đáng chú ý là sau khi xem xét các tình tiết mới, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường được tòa phúc thẩm giảm nhẹ tội.
Theo đó, bị cáo Trương Quốc Cường nhận 3 năm tù, án sơ thẩm là 4 năm tù về tội thiếu trách nhiệm.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo tòa phúc thẩm, bị cáo Cường đã nộp thêm 500 triệu đồng tiền khắc phục hậu quả.
Quá trình công tác, cựu thứ trưởng này có nhiều thành tích, đóng góp cho ngành y tế.
Có hơn 50 bằng khen, huân huy chương.
Trong quá trình tố tụng, bị cáo thành khẩn khai báo, ăn năn hối lỗi. Tòa phúc thẩm cho rằng đây là một số tình tiết mới để xem xét giảm hình phạt cho bị cáo.
Một số bị cáo khác được giảm nhẹ hình phạt là Phạm Anh Kiệt.
Nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dược Sài Gòn.
Tòa phúc thẩm tuyên bị cáo Kiệt 13 năm tù, án sơ thẩm 14 năm tù về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Tổng hợp với bản án 3 năm tù của bản án trước, buộc bị cáo phải chấp hành hình phạt chung của cả hai bản án là 16 năm tù.
Đối với các bị cáo còn lại, tòa phúc thẩm tuyên y án sơ thẩm.
Để thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại công điện số 875 ngày 30 tháng 9 năm 2000.
Và phát huy vai trò sung kích, tuyến đầu của lực lượng công an nhân dân trong công tác khắc phục hậu quả bão số 4.
Và chủ động ứng phó thiên tai trong thời gian tới, Văn phòng Bộ Công an, Thường trực Ban chỉ đạo UPT Bộ Công an vừa có công điện.
Đề nghị Ban chỉ huy UPT, công an các đơn vị địa phương triển khai các biện pháp ứng phó kịp thời, hiệu quả.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự và an toàn về người, tài sản.
Tập trung các nội dung như sau.
Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó, khắc phục hậu quả thiên tai.
Đối với công an các tỉnh khu vực miền Trung và Tây Nguyên, vùng trọng điểm bị tác động của bão lũ, theo dõi chặt chẽ tình hình thiên tai, bão lũ.
Kịp thời triển khai các phương án, kế hoạch ứng phó thiên tai, tìm kiếm cứu nạn theo phương châm bốn tại chỗ.
Gắn công tác bảo đảm an toàn trong bão lũ của nhân dân với công tác bảo đảm an ninh trật tự ở mọi địa bàn.
Đối với công an các địa phương bị ảnh hưởng của bão lũ vừa qua, huy động lực lượng phương tiện phối hợp chặt chẽ với các ngành.
Các lực lượng tham gia tìm kiếm cứu nạn, cứu hộ, tổ chức hỗ trợ thăm hỏi, động viên, chia sẻ với các gia đình bị thiệt hại do bão lũ.
Hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả, thiệt hại do mưa bão, sửa chữa, dựng lại nhà ở, dọn vệ sinh môi trường.
Cứu chữa người bị thương, tiếp tục giả soát, chủ động sơ tán người dân ở khu vực nguy hiểm, nhất là khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ quét, ngập sâu.
Kịp thời thông tin về hình ảnh, hoạt động của lực lượng công an nhân dân trong công tác phòng chống thiên tai, tổ chức tốt công tác trực ban.
Trực chỉ huy, bảo đảm lực lượng, phương tiện sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống thiên tai, thực hiện nghiêm chế độ thông tin.
báo cáo về văn phòng bộ số điện thoại sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn một nghìn bốn mươi hai hoặc chín trăm mười ba năm trăm năm mươi năm ba trăm hai mươi ba
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 4, từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 9, tại các tỉnh miền Trung đã xảy ra mưa lớn, ngập lụt, gây ra thiệt hại lớn về người và tài sản.
Tại Nghệ An, sau một ngày tìm kiếm, thi thể hai vợ chồng ở xã Nghi Lâm bị lũ cuốn mất tích đã được phát hiện cách vị trí gặp nạn khoảng 200 mét.
Như vậy đến nay, Nghệ An đã ghi nhận 6 người chết, một người mất tích do mưa lũ. Mưa lớn làm 13.576 nhà bị ngập, 94 nhà bị hỏng, 764 hộ dân phải di rời.
Mưa lớn do hoàn lưu sau bão số 4 đã khiến cho tuyến đường quốc lộ 1A đoạn qua xã Xuân Lam, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh bị ngập sâu.
Để đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông, đội cảnh sát giao thông phía Bắc đã chốt chặn hai đầu tuyến, cấm phương tiện lưu thông, đồng thời cảnh báo người dân khi tham gia giao thông qua khu vực này.
Trong khi đó, lực lượng chức năng huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam đang phối hợp tìm kiếm một người dân tỉnh Lai Châu bị nước cuốn trôi khi cố vượt qua sông Bung, khi thủy điện sông Bung 2 đang xả lũ.
Tại huyện miền núi Nam Trà My, tuyến đường độc đạo đi vùng cao bị sạt lở nặng, gây ách tắc hoàn toàn, hàng trăm hộ dân bị cô lập.